hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Gia tăng nhanh chóng tỷ lệ sử dụng thuốc lá mới, chủ yếu là thuốc lá điện tử và thuốc lá nung nóng, đặc biệt là trong giới trẻ. Cụ thể, tỷ lệ sử dụng thuốc lá điện tử ở người trưởng thành tăng từ 0,2% năm 2015 lên 3,6% năm 2020. Trong khi đó, tỷ lệ học sinh từ lớp 6 đến lớp 12 hiện đang sử dụng.